Kỷ niệm 88 năm thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, hôm nay tại thành phố Việt Trì.
Tỉnh đoàn Phú Thọ đã tổ chức Ngày hội Thanh thiếu nhi đất tổ năm hai nghìn mười chín.
Ngày hội Thanh thiếu nhi đất tổ năm 2019 là dịp để thanh thiếu nhi ôn lại lịch sử vẻ vang.
Truyền thống hào hùng trong 88 năm xây dựng và phát triển của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Góp phần bồi dưỡng ý chí cách mạng, hồn đúc lý tưởng, bầu nhiệt huyết, khát vọng của tuổi trẻ.
Nét mới của ngày hội năm nay là các hoạt động lan tỏa những giá trị văn hóa truyền thống.
Tôn vinh bản sắc văn hóa dân gian vùng đất tổ thông qua các tiết mục văn nghệ đặc sắc.
Màn đồng diễn nghệ thuật, hát xoan và các trò chơi dân gian.
Qua đó tạo môi trường để thế hệ trẻ rèn luyện và phát triển cả về trí và lực.
Cống hiến sức trẻ xây dựng và bảo vệ quê hương đất nước.